Ngày 6 tháng 10, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Tuyên Quang tổ chức lễ tưởng niệm, cầu siêu và tụng kinh cho hương linh nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười tại chùa An Vinh, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Tại lễ tưởng niệm cầu siêu, các tăng ni Phật tử và nhân dân trên địa bàn tỉnh đã được nghe tiểu sử của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười và những đóng góp to lớn của nguyên Tổng Bí thư cho dân tộc.
Trong không khí trang nghiêm, các tăng ni Phật tử và nhân dân đến tham gia lễ tưởng niệm cầu siêu đã cùng nhau tụng kinh cầu siêu nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười mất đi, để lại tình cảm và niềm tiếc thương vô hạn đối với tăng ni Phật tử, đồng bào cả nước nói chung và tỉnh Tuyên Quang nói riêng.
Giới tăng ni, Phật tử và nhân dân tỉnh Tuyên Quang sẽ luôn nhớ về một vị cố Tổng Bí thư thân thiện, gần dân, hết lòng vì dân, vì Phật Pháp và dân tộc.